Ngày 16 tháng 10 tại Hà Nội đã diễn ra Diễn đàn Nông dân Việt Nam 2016 với chủ đề Nông dân toàn cầu từ tư duy đến hành động.
Đây là diễn đàn nông dân cấp quốc gia lần đầu tiên được tổ chức với sự tham gia đủ đại diện nông dân của 63 tỉnh, thành phố.
Đến dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Mục đích của diễn đàn là tạo không khí gặp gỡ, giao lưu, chia sẻ và đối thoại cởi mở giữa các nhà hoạch định chính sách.
Nhà quản lý, nhà khoa học, các chuyên gia doanh nghiệp và nông dân.
Cập nhật và phản hồi thông tin về cơ chế chính sách và các vấn đề có liên quan đến nông dân.
Nhằm đảm bảo cùng hiểu đúng và đồng thuận trong quá trình thực thi.
Lắng nghe và phản hồi những quan tâm, chia sẻ, đánh giá, kiến nghị của nông dân, doanh nghiệp.
Mong muốn là những giá cả là coi như cá ngừ đại dương với cái nghề cá chuồng.
Của người Quảng Ngãi thì mong muốn cho cái giá cá cho nó ổn định, giá cá cho nó bằng những cái năm 2015.
Trước xu thế hội nhập toàn cầu, đòi hỏi người nông dân phải thay đổi thói quen canh tác cũ lạc hậu.
Để hướng đến nền sản xuất hàng hóa quy mô lớn, chất lượng cao, đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm để tăng sức cạnh tranh khi hội nhập.
Không nên làm theo kiểu cũ nữa mà nên làm là người ta tập hợp bà con nông dân để mà chúng ta hợp đồng.
Huấn luyện cho bà con nông dân cái quy trình kỹ thuật công nghệ cao, đưa giống, đưa thuốc đúng là theo thuốc mà được cho phép.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ khẳng định.
Trong quá trình đổi mới, vị thế chính trị của giai cấp nông dân và hội nông dân ngày càng được nâng cao.
Tuy nhiên trong thực tế, giai cấp nông dân đang đối diện với những thách thức lớn.
Như vai trò chủ thể của nông dân trong các quyết sách chính trị ở nông thôn cũng còn nhiều bất cập.
Từ nền kinh tế thị trường, vân vân. Tuy nhiên, trong quá trình phát triển nông nghiệp, nông dân nông thôn.
Chúng ta đã nhận ra những vấn đề cấp bách cần được xem xét, thảo luận, tìm ra giải pháp tháo gỡ.
Trong các vấn đề chung nhất, có hai mâu thuẫn nội tại phổ biến cần sớm tìm ra giải pháp để giải quyết.
Đó là năng suất thấp.
Rủi ro cao.
Sản xuất nhỏ.
Thị trường lớn.
Tôi rất muốn lắng nghe các ý kiến của diễn đàn.
Phân tích sâu.
Nêu các giải pháp thúc đẩy để giải quyết hai vấn đề này.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh, đứng trước tiến trình hội nhập.
Cùng với những thách thức do biến đổi khí hậu, khó khăn nội tại trong nước.
Đòi hỏi nông dân Việt Nam cần phấn đấu vươn lên mạnh mẽ hơn nữa.
Cùng góp sức với cả nước.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn.
Xóa bỏ đói nghèo, lạc hậu và vươn lên làm giàu.